Từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 sẽ bắt đầu kiểm soát khí thải đối với xe máy dung tích 175 cm khối trở lên.
Xe sẽ chỉ được phép lưu thông khi có chứng nhận về khí thải.
Đây là một nội dung của dự thảo lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải đối với mô tô khi tham gia giao thông.
Sẽ được áp dụng vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, việc kiểm soát cũng chỉ áp dụng với phương tiện đã sử dụng trên 5 năm.
Và lưu thông tại các thành phố loại đặc biệt, loại 1 và loại 2 trên cả nước.
Dự thảo hiện đang được Bộ Giao thông Vận tải gửi Bộ Tư pháp thẩm định trước khi trình Chính phủ.
Ước tính có hơn 20.000 mô tô loại này đang lưu thông tại 5 thành phố sẽ phải kiểm soát khí thải.